Vượt qua nỗi đau từ chất độc da cam, vươn lên thoát nghèo và thậm chí là còn giúp đỡ cho những người có cùng cảnh ngộ.
Đó là câu chuyện của một người phụ nữ khuyết tật có tên là Trần Kim Phượng ở phường Lê Bình, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Sau đây mời quý vị cùng đến với tấm gương vượt khó đầy nghị lực này.
Ba năm trước, chị Trần Kim Phượng đã đến với nghề kết cườm.
Chỉ sau 3 tháng chịu khó, chị đã thạo nghề.
Người phụ nữ 40 tuổi này đã không đầu hàng số phận.
Chị đã phấn đấu trong nhiều năm qua với số vốn nho nhỏ từ nguồn trợ cấp xã hội.
Chị mua nguyên liệu và bắt đầu khởi nghiệp.
Với nghề này, mỗi tháng trung bình cũng lãi từ 2 đến 2,5 triệu đồng.

Mình học của cô làm sao rồi mình dạy lại mấy bạn lại như vậy. Như mình dạy miễn phí luôn.
Không dừng lại với những món đồ đơn giản, chị Phượng luôn tìm tòi, sáng tạo ra những sản phẩm mới để đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng.
Mỗi chiếc móc khóa xinh xắn, mỗi bình hoa đầy màu sắc khi định hình đều chứa đựng khát vọng thoát nghèo, khát khao làm đẹp cho mình, cho đời.
Mặc dù là tàn nhưng mà không có phế, vẫn cố gắng vươn lên bằng cái đôi tay còn lại của mình để mà tạo ra những sản phẩm.
Vừa giúp vui cho đời, vừa phát triển kinh tế gia đình để vươn lên thoát nghèo bền vững.
Sự nỗ lực này thì chúng tôi cũng mong rằng những người khuyết tật cũng như nạn nhân chất độc da cam ở Việt Nam nói chung và phường Lê Bình nói riêng.
Sẽ noi theo những cái gương này để mà phấn đấu vươn lên trong cuộc sống, hòa nhập cùng cộng đồng.
Không chỉ lo được cho bản thân mà còn mong muốn giúp nhiều người cùng cảnh ngộ.
Câu chuyện vượt khó của chị Phượng đã gợi.
Biết bao suy nghĩ về cuộc sống, hạnh phúc hay khổ đau, thành công hay thất bại đều bắt nguồn từ cách nhìn lạc quan hay bi quan.
Biết chấp nhận hiện thực và nỗ lực hết sức, chị Phượng đã vượt qua giới hạn của cuộc đời mình để có được hạnh phúc như ngày hôm nay.